Một nhân viên quán karaoke bị sát hại trong lúc đang ngủ đêm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và quyết tâm phá án, Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương.
Đã bắt được hung thủ chỉ sau gần 12 giờ đồng hồ nhận tin báo về vụ việc.
Khoảng 9 giờ 40 phút ngày 19 tháng 2, anh Đỗ Hồng Vương, 41 tuổi, chủ quán karaoke Bảo Trân.
Ở tổ dân phố Phú Vinh Trung, thị trấn Chợ Chùa, huyện Nghĩa Thành, phát hiện anh Lê Trung Hiếu, 21 tuổi.
Ở xã Long Hiệp, huyện Minh Long, là nhân viên phục vụ quán karaoke, trong tình trạng trên vùng mặt.
Và vùng đầu có nhiều thương tích và tử vong sau đó.
Công an huyện Nghĩa Hành, phòng cảnh sát hình sự và phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Khẩn trương có mặt khám nghiệm, điều tra vụ việc. Qua trích xuất camera của quán này cho thấy.
Thời gian xảy ra án mạng, có một thanh niên lẻn vào quán karaoke, lên lầu.
Chúng tôi tiến hành huy động toàn bộ lực lượng truy xét đối tượng.
Sau khi xác định được đối tượng, chúng tôi phát hiện đối tượng đã di chuyển bằng đường hàng không.
Vào thành phố Hồ Chí Minh lẩn trốn bằng các biện pháp nghiệp vụ cũng như là thu thập nhiều nguồn thông tin.
Chúng tôi sẽ xác định được đối tượng đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Dương.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương.
Tiến hành truy bắt đối tượng. Đến 21 giờ cùng ngày thì chúng tôi đã bắt giữ được đối tượng Đoàn Nam Phước.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp với công an tỉnh Bình Dương điều tra về đặc điểm nhân thân, vị trí, khu vực đối tượng Đoàn Nam Phước.
Tuổi, ở thôn Tình Phú Bắc, xã Hành Minh, huyện Nghĩa Hành, đang lẩn trốn để phối hợp truy bắt.
Đến 21 giờ cùng ngày, Đoàn Nam Phước đã bị bắt giữ tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương. Là qua thì tìm mấy phòng kia thì thấy trống, phòng trống, không có thấy đâu hết, thì có một phòng là đóng cửa bên tay phải tôi. Thấy có một phòng đóng cửa thì lúc đó tôi mới dùng.
Ta mở nhẹ cửa ra thì thấy trong phòng điện sáng, thì khi tôi thấy Hiếu thì tôi đã xông vào, cúi khom người xuống, dùng tay phải đánh vào đầu nạn nhân. Sau gần 12 giờ đồng hồ nhận tin báo, lực lượng công an đã điều tra khám phá nhanh vụ án mạng.
Bắt giữ hung thủ cách hơn 1.000 km đưa về Quảng Ngãi.
Đây là chiến công xuất sắc, được chính quyền và người dân hoan nghênh, biểu dương.